Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng chủ trì buổi họp báo.
Trả lời câu hỏi của phóng viên cho biết phản ứng của Việt Nam đối với công tác cứu hộ công dân Việt Nam đang mắc kẹt tại đảo Bali, Indonesia.
Ngay sau khi núi lửa Agung phun trào, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Liên quan đến tình hình của các công dân Việt Nam ở trên đảo Bali, Indonesia, thì theo thông tin chúng tôi nhận được mới nhất từ Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia.
Ngay sau khi Indonesia ra cảnh báo về những hoạt động của núi lửa Agung thì Đại sứ quán Việt Nam đã liên tục cập nhật thông tin qua truyền thông và internet.
Thiết lập đường dây nóng, cử cán bộ trực trả lời kịp thời các yêu cầu đề nghị giúp đỡ của công dân.
và khách du lịch việt nam đã gọi các công dân việt nam các công dân việt nam đã gọi các công dân việt nam các công dân việt nam đã gọi các công dân việt nam
tại bali cũng như là kết nối và nhờ nhân dân địa phương giúp đỡ
Tính đến thời điểm hiện tại thì Đại sứ quán đã hướng dẫn hơn 60 công dân Việt Nam là khách du lịch đến Bali di chuyển đến nơi an toàn.
Như vậy đến nay cơ bản là các công dân Việt Nam bị mắc kẹt tại Bali đã được Đại sứ quán hỗ trợ và hướng dẫn ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Cũng theo Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia thì hiện nay chính phủ Indonesia đã hạ mức cảnh báo xuống cấp độ màu da cam, tức là cấp độ số 3.
Trên tổng số 4 cấp độ, đồng thời thì đã mở cửa trở lại sân bay quốc tế ở Bali và một số hãng hàng không đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Đại sứ quán cũng vẫn tiếp tục cử cán bộ trực đường dây nóng và sẽ có các cái kế hoạch cử người và phương tiện hỗ trợ công dân Việt Nam tại Bali.
Trong trường hợp mà núi lửa hoạt động trở lại và nhận được các yêu cầu về mặt hỗ trợ.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong thời gian tới.
Sẽ cho và cho biết sẽ tiến.